Trước tình trạng kết nối cung cầu thị trường lao động tại các trung tâm dịch vụ việc làm trên cả nước còn nhiều hạn chế.
Tỷ lệ người lao động tìm việc qua trung tâm còn thấp.
Trong thời gian qua, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tiến hành quy hoạch và đổi mới hệ thống trung tâm dịch vụ việc làm này.
Và mới đây, Hà Nội là một trong những địa phương đầu tiên tiến hành việc sát nhập Trung tâm Dịch vụ Việc làm nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động.
Trước năm 2016, Hà Nội tồn tại hai trung tâm dịch vụ việc làm của Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Tuy nhiên, hoạt động của hai trung tâm này phần lớn còn mang tính chất riêng rẽ, không có sự gắn kết và thiếu tính dự báo về thị trường lao động.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã sáp nhập hai trung tâm lại là một, vẫn giữ nguyên chức năng giới thiệu, tư vấn và hỗ trợ việc làm cho người lao động.
Tuy nhiên, việc sắp xếp lại bộ máy tổ chức cán bộ và mạng lưới sàn vệ tinh sẽ giúp tiết kiệm ngân sách, tập trung đầu mối chỉ đạo.
Theo thống kê, cả nước có 44 sàn giao dịch việc làm, chi phí đầu tư cho mỗi sàn cấp tỉnh, thành là từ 5 đến 7 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tỷ lệ người lao động tìm việc qua trung tâm mới chỉ đạt 14% và tỷ lệ người sử dụng lao động qua trung tâm cũng mới chỉ đạt hơn 16%.
Trong thời gian tới, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng chỉ đạo mạng lưới trung tâm dịch vụ việc làm.
Có những khảo sát cụ thể những ngành nghề thị trường cần về trình độ, cơ cấu tuyển dụng.
Qua đó có những dự báo chi tiết để khuyến cáo tới những học sinh.